Sau 3 lần tạm hoãn, hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Vụ án buôn bán 9.300 hộp thuốc chữa ung thư giả xảy ra tại công ty cổ phần VN Pharma.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử thông báo khi hồ sơ vụ án đang ở giai đoạn phúc thẩm.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã chuyển tòa án một số tài liệu chứng cứ mới được thu thập.
Theo quyết định ủy thác điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Việc ủy thác này được thực hiện khi vụ án xảy ra nhưng đến nay mới có kết quả.
Trước đó tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt hai bị cáo chủ mưu trong vụ án.
Là Nguyễn Minh Hùng, mức án 17 năm tù và Võ Mạnh Cường, mức án 20 năm tù.
Cùng về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.